Sạch hàng ngày là rất cao và cấp thiết. Tuy nhiên, đã hơn 10 ngày nay, mọi sinh hoạt, làm việc của gia đình chị bị đảo lộn hoàn toàn do thiếu nước sinh.